Vâng thưa quý vị, trong tháng 6 này sẽ diễn ra nhiều giải bóng đá lớn.
Đó là giải vô địch bóng đá châu Euro 2020 và vòng loại World Cup 2022 khu vực châu Á.
Đây là thời điểm tội phạm đánh bạc, tổ chức đánh bạc thường lợi dụng để hoạt động phạm tội.
Chính vì vậy mà Công an tp Hà Nội đã chủ động đón đầu tấn công khi xảy ra.
Và vừa qua, một đường dây đánh bạc tổ chức đánh bạc và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội đấu tranh triệt phá.
Cầm đầu đường dây này là một nữ quái với nhiều thủ đoạn tinh vi.
Tổ chức đánh bạc và sử dụng ma túy tại một trung cư cao cấp trên địa bàn quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Khi tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội bất ngờ ập vào.
Đã bắt quả tang 6 đối tượng đang có hành vi đánh bạc và sử dụng trái phép chất ma túy.
Tiếp tục điều tra mở rộng, lực lượng chức năng đã đồng loạt khám xét khẩn cấp và tạm giữ thêm 4 nghi phạm.
Trong đó có Trịnh Thị Phương được xác định là đối tượng cầm đầu điều hành đường dây này.
Theo tài liệu điều tra, từ năm 2019 đến nay, Trịnh Thị Phương nhận ghi lô đề của nhiều người.
Với số lượng tiền đánh bạc rất lớn lên đến khoảng 1.200 tỷ đồng.
Khi giao dịch với người chơi, nhóm của Phương đều sử dụng sim giác.
hoặc thông qua các ứng dụng trên đường dây này
Điện thoại, người chơi có thể thanh toán tiền mặt trực tiếp hoặc nộp tiền qua tài khoản ngân hàng.
Để điều hành đường dây, Trịnh Thị Phương đã thuê một số đối tượng tham gia vào các mắt xích.